Trong những ngày này, các đơn vị công an trên cả nước đã có những hoạt động thiết thực chào mừng kỷ niệm 74 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân 19 tháng 8 và Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam mùng 2 tháng 9.
Các đơn vị công an đã tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa như hành hương về thủ đô kháng chiến, tổ chức thăm tặng quà các bà mẹ Việt Nam anh hùng, các gia đình chính sách, gia đình có công với cách mạng.
Các gia đình cán bộ chiến sĩ công an hy sinh trong khi làm nhiệm vụ có hoàn cảnh khó khăn, thăm hỏi những gia đình khó khăn ở các vùng xa, vùng sâu, tặng quà cho các cháu có thành tích xuất sắc trong học tập.
Đây là hoạt động thiết thực của công an các địa phương nhằm tri ân, tăng cường mối đoàn kết, thống nhất, gắn bó, tăng cường sự phối hợp trong công tác chiến đấu giữa các đơn vị.
Thưa quý vị và các bạn, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng từng khẳng định, ngoài nhiệm vụ giữ gìn an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội của đất nước, Đảng bộ Công an Trung ương là một trong những đảng bộ gương mẫu đi đầu trong việc triển khai thực hiện nghị quyết Hội nghị Trung ương 67 khóa 12 về nghiên cứu, xây dựng, thực hiện đề án 106, một số vấn đề tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả một cách bài bản, khoa học.
Thận trọng, khách quan, bước đầu đạt được những kết quả cụ thể quan trọng.
Đánh giá của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước là sự khẳng định tính hiệu quả của thực hiện đề án 106 trong Công an Nhân dân mà Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an vừa nêu.
Thực tiễn cho thấy, tổ chức bộ máy của Công an Nhân dân từ khi thành lập đến nay là quá trình phát triển có tính lịch sử và đều xuất phát từ yêu cầu, nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong từng giai đoạn cách mạng.
Sau mỗi lần cải cách, kiện toàn, bộ máy được hoàn thiện hơn, đáp ứng tốt hơn yêu cầu, nhiệm vụ chính trị của lực lượng công an nhân dân và sự phát triển của đất nước, để luôn xứng đáng là thanh kiếm, là lá chắn bảo vệ Đảng, nhà nước và nhân dân.
Rất đáng mừng là bộ máy mới, cán bộ mới được bố trí ở các cục, các đơn vị liên quan của các đơn vị thuộc bộ và các phòng thuộc công an.
Các địa phương, nhưng anh em đã vào cuộc tốt, tinh thần trách nhiệm cao và cơ bản các ông chí đã bắt tay vào công việc và giảm cấp trung gian và cán bộ chiến sĩ để hăng hái, chứng tỏ bộ máy này bố trí khoa học và phát huy tác dụng tốt.
Đặc biệt trong bối cảnh hôm nay, lực lượng công an.
Lại càng ý thức hơn về trọng trách là thanh kiếm và lá chắn của mình.
Khi các đối tượng phạm tội và các thế lực thù địch luôn tuyên truyền luận điệu phi chính trị hóa lực lượng vũ trang, tách lực lượng vũ trang ra khỏi sự lãnh đạo của Đảng.
Một bộ phận nhỏ người dân bị kích động, lôi kéo, dẫn đến cái nhìn phiến diện tiêu cực về lực lượng công an.
Những ai đó mà chỉ chú ý đến những hành vi tiêu cực của một bộ phận nhỏ.
Mà quên đi một cái bộ phận.
Đông đảo hàng ngàn, hàng vạn, hàng chục vạn cán bộ chiến sĩ của chúng ta.
Thì người đó chưa thấy hết được cái tính toàn diện.
Có một cái đất nước thống nhất yên bình như hôm nay.
Một cái tình hình chính trị, xã hội và trật tự an toàn như hôm nay.
Có một kết quả ban đầu chống tham nhũng rất quan trọng để lấy lại niềm tin của quần chúng.
Và có một vị thế đất nước.
Việt Nam được bè bạn và rất nhiều nước thừa nhận và ngợi ca, có sự đóng góp rất tích cực và quan trọng.
Của lực lượng công an nhân dân chúng ta.
Trong sáng nay, hơn 1,3 triệu học sinh tại thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức tựu trường năm học 2022.
Năm nay, ngành giáo dục thành phố đề ra nhiều mục tiêu trọng tâm nhằm đổi mới căn bản toàn diện giáo dục.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong dạy học và quản lý giáo dục.
Năm học 2019-2020, dự kiến thành phố tăng khoảng hơn 75.400 học sinh.
Trong đó bậc mầm non tăng hơn 7.200 học sinh, bậc tiểu học tăng hơn 21.
Bậc trung học cơ sở tăng hơn 26.400 và bậc trung học phổ thông tăng gần 20.000 học sinh.
Trước áp lực gia tăng sĩ số học sinh hàng năm, ngành giáo dục thành phố đã có kế hoạch.
Chuẩn bị về cơ sở vật chất và đội ngũ giáo viên cho năm học mới.
Chúng tôi cũng có cái rất là chủ động để tham mưu với Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo các quận huyện xây trường.
Tuyển dụng giáo viên. Năm nay thì cái số phòng học mới tăng thêm cũng phải là hơn 1.000 phòng học.
Cho một cái năm học 2019-2020. Bên cạnh đó là năm nay là do sự thống nhất giữa Sở Giáo dục và Sở Nội vụ.
Về cái thời gian giao biên chế, chỉ tiêu tuyển giáo viên cho các quận huyện.
Cho nên là cái việc mà tuyển giáo viên của các quận huyện cũng diễn ra được cái thuận lợi.
Để đến đầu năm học mới là tất cả các trường đều có đủ giáo viên để tham gia giảng dạy.
Ở tất cả các môn học, ở tất cả các bậc học.
Năm học 2019-2020, ngành giáo dục và đào tạo thành phố tiếp tục tập trung thực hiện đổi mới căn bản.
Toàn diện giáo dục và đào tạo, đồng thời tích cực chuẩn bị các điều kiện sẵn sàng cho việc triển khai.
Thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới, đặc biệt chú trọng đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong dạy học và quản lý giáo dục.
Năm học vừa qua thì trường cũng đã cho các em học tin học theo chuẩn quốc tế MOS.
Cũng như năm học này thì cũng sẽ phát triển theo cái hướng tin học chuẩn quốc tế như vậy.
Năm học vừa qua thì cũng khoảng tổ chức ở khỏi lớp 10 cho các em học theo cái chương trình giống như là chương trình học bình thường.
Năm nay kể cả hai khối 10, khối 10 và khối 11 cũng sẽ tập trung học theo cái định hướng giáo dục STEM đó và kể cả tin học quốc tế.
Trong năm học mới, ngoài những hoạt động theo chủ trương của ngành.
Các trường trên địa bàn tp hcm sẽ tập trung phát triển năng lực, phẩm chất học sinh.
Bên cạnh kiến thức, nhà trường sẽ quan tâm đến các hoạt động giáo dục thể chất.
Để phát triển kỹ năng cũng như năng khiếu, hướng đến phát triển toàn diện cho học sinh thành phố.
Trong những ngày hè vừa qua, những chiến sĩ học viên Công an Nhân dân.
Thực hiện nhiều chương trình hoạt động thiết thực ý nghĩa.
Đóng góp công sức của tuổi trẻ góp phần xây dựng quê hương đất nước.
Tạo hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Trong thời gian qua, tại công an các đơn vị địa phương phía Nam.
Hàng ngàn công trình phần việc thiết thực được triển khai thực hiện.
Nhằm chăm lo đời sống cho nhân dân.
Như xây dựng nhà tình nghĩa, nhà tình thương cho gia đình chính sách.
Phụng dưỡng mẹ Việt Nam.
Anh hùng, giúp đỡ học sinh nghèo hiếu học.
Cấp phát giấy chứng minh nhân dân tại nhà.
Tuyên truyền phổ biến pháp luật cho người dân.
Và đặc biệt trong những tháng hè vừa qua.
Phong trào thanh niên tình nguyện.
Chiến dịch hành quân xanh của tuổi trẻ công an nhân dân.
Nhằm hỗ trợ giúp đỡ người dân ở những miền quê xa xôi.
Đã làm thắt chặt thêm tình cảm quân dân.
Sau cái chiến dịch này thì có thể nói là giúp cho đoàn viên thanh niên nhà trường rất nhiều.
Cái thứ nhất là các em nó trưởng thành hơn.
Trưởng thành hơn trong nhận thức của mình.
Cái thứ hai là giúp cho các em nó hiểu hơn về cái thực tế cuộc sống của người dân.
Từ đó nó có mối quan hệ gắn kết với nhân dân.
Để sau này trong cái công tác của mình.
Thì các em nó sẽ biết cách để nó vận dụng và nó phát huy.
Việc gắn bó mật thiết với quần chúng nhân dân trong công tác chuyên môn của mình.
Bằng nhiệt huyết của tuổi trẻ.
Hơn 200 học viên trường Đại học An ninh Nhân dân.
Khoác ba lô lên vai, hăng hái lên đường.
trong chiến dịch thành quân xanh năm hai nghìn mười chín
Về với bà con quê hương huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Để cùng ăn, cùng ở, cùng làm với người dân nơi đây.
Hơn 20 ngày, từ ngày 27 tháng 7 đến ngày 16 tháng 8.
Được là người con của vùng đất Trà Ôn anh hùng.
Là những ngày đầy tình cảm và ý nghĩa đối với các học viên công an.
Các bạn đã đóng góp công sức mình, góp phần tiếp thêm sức mạnh.
Tô điểm cho vùng đất nông thôn mới.
Với 4.000 ngày công, các chiến sĩ tình nguyện đã xây dựng một cây cầu nông thôn.
Phát hoang dọn cỏ, rải đá đường giao thông nông thôn.
Trao tặng một nhà tình nghĩa đồng đội.
Thăm hỏi tặng quà cho gia đình có công với cách mạng.
Tuyên truyền phổ biến pháp luật cho người dân.
Tổ chức sinh hoạt dạy tiếng Anh cho học sinh.
Mùa hè nắng gắt, các chiến sĩ tình nguyện.
Dù mồ hôi ướt đẫm trên vai.
Nhưng nụ cười niềm vui vẫn tràn ngập.
Vì đồng hành với các bạn là tình cảm thân thương của bà con nơi đây.
Đây là một trải nghiệm thật là tuyệt vời.
Em đã có thêm những người bạn mới.
Có thể nói là có thêm một gia đình mới.
Các cô chú trong nhà thì xem tụi em như là con, là cháu.
Em rất là cảm động về cái tình cảm quân dân.
Gắn bó keo sơn.
Chiến dịch xong thì gia đình rất quyến luyến.
Cũng mong các em học tập rồi là sau này.
Có điều kiện trở lại là phụ giúp thêm cho địa phương.
Không chỉ có mặt từng ngày từng giờ.
Trên mặt trận đầy khó khăn gian khổ nguy hiểm.
Kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Mà những chiến sĩ công an nhân dân.
Bằng hoạt động thiết thực của mình.
Đã thực sự góp phần chăm lo cuộc sống của người dân.
Tạo hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Trong lòng nhân dân.